Để phát huy tinh thần xung kích tình nguyện của tuổi trẻ trong xây dựng quê hương.
Nhất là xây dựng nông thôn mới, Huyện đoàn Châu Thành, tỉnh An Giang đã phát động các phong trào phát triển kinh tế trong thanh niên.
Nổi bật là phong trào đồng hành cùng thanh niên lập nghiệp với đề án giúp 65 thanh niên thoát nghèo. Là đồng hành cùng thanh niên trong khởi nghiệp và việc làm, đó là cái vấn đề bức thiết và cái vấn đề mà chúng tôi cần phải quan tâm chỉ đạo. Như vậy thì đầu nhiệm kỳ lần thứ 10 năm 2017 2022 này thì chúng tôi đặt cái vấn đề lên hàng đầu, cố gắng làm sao để cho thanh niên huyện Châu Thành.
Phát triển kinh tế và làm giàu chính đáng từ cái việc sản xuất kinh doanh và mở rộng sản xuất kinh doanh để thu hút lực lượng thanh niên vào cơ sở đoàn. Nếu như thanh niên chúng ta phát triển kinh tế mạnh và cái tổ chức đoàn phát triển mạnh thì kéo theo là lực lượng thanh niên sẽ không đi làm ăn xa và sẽ ở lại địa phương.
Thì người ta nói là phát triển kinh tế là an cư sẽ lạc nghiệp.
Từ khi phát động đến nay, thông qua các nguồn lực hỗ trợ của mạnh thường quân, doanh nghiệp, đoàn viên.
Phong trào đã thu về hơn 175 triệu đồng và đã giúp 65 hộ thanh niên thoát nghèo bền vững.
Có việc làm ổn định, có điều kiện dương lên làm giàu chính đáng.
Đơn cử như bí thư thị đoàn thị trấn An Châu, Hồ Thị Minh Tâm.
Chủ dự án kinh doanh cà phê sạch.
Nhờ có nghị lực vượt khó, có ý chí, hoài bão lập thân lập nghiệp.
Luôn tiên phong trong phong trào đoàn thanh niên.
Nên quyện đoàn xét chọn cho vay vốn 30 triệu đồng.
Lãi suất 0% để chị mở rộng kinh doanh, ổn định cuộc sống.
Thì thật sự tới thời điểm này thì cái phần cà phê của em bán cũng rất là khả thi.
Tới tháng này thì một tháng thì em có thể là bán trong vòng là từ 100 tới 150.
Lợi nhuận em thu về là khoảng 2 triệu đồng.
Thì nói chung là bước đầu thì nó như thế.
Nhưng mà trong thời gian tới nữa thì em cũng sẽ cố gắng tiếp tục là quảng bá sản phẩm của mình.
Và cố gắng thực hiện cái dự án khởi nghiệp của mình đăng ký với huyện, với tỉnh.
Sẽ được thành công để mình là một thanh niên khởi nghiệp thật sự.
Để mình tuyên truyền cho các bạn thanh niên của mình cũng phải cố gắng nỗ lực như mình.
Để mình khởi nghiệp, để mình làm giàu cho bản thân mình.
Và làm giàu cho gia đình và cũng như là làm giàu cho xã hội.
Là một thanh niên có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Anh Cao Thành Nghĩa ở xã Vĩnh Hanh cũng được huyện đoàn.
Xét hỗ trợ cho vay 30 triệu đồng theo tiêu chuẩn của đề án.
Từ khi được dây tiền, anh đã tập trung đầu tư vào mô hình vườn ao chuồng.
Trên chính mảnh đất gia đình mình.
Giờ đây anh đã thoát nghèo và có nguồn thu nhập ổn định.
Được sự quan tâm như thế thì tôi cũng có sử dụng cái số vốn này.
Để mà mình về là mình trang trải đối với các mô hình.
Đó là mình trồng ổi lê Đài Loan.
Rồi mô hình chăn nuôi là vịt, chăn nuôi là gà.
Rồi kết hợp mình nuôi cá.
Thì qua một thời gian như vậy thì thấy cũng có cái hiệu quả.
Góp phần là giải quyết được cái kinh tế của gia đình.
Góp phần giải quyết việc làm cho bản thân cũng như là trong gia đình.
Thì qua đó cũng là từ đó mà vươn lên.
Được thoát được cái nghèo, từ từ ổn định cuộc sống.
Thì tôi thấy cái mô hình này thì nó rất là cần thiết và hiệu quả.
Hy vọng là huyện đoàn, mong là huyện đoàn mình phải là.
Làm sao để mà nhân rộng ra thêm.
Để mà giúp đỡ cho các bạn.
Đoàn viên thanh niên ở trong huyện của mình.
Để mà từng bước mình phát triển được cái kinh tế.
Gia đình từng bước để xóa đói giảm nghèo cho thanh niên ở địa phương.
Riêng năm 2017, quyện đoàn phối hợp các ngành chức năng.
Mở 30 lớp đào tạo nghề và tư vấn giới thiệu việc làm.
Cho hơn 1.000 đoàn viên thanh niên.
Ngoài ra trong năm, quyện đoàn cũng vận động các nhà hảo tâm.
Đóng góp kinh phí thực hiện đoạn đường thanh niên xây dựng nông thôn mới.
Dài 3,5 km và xây dựng hoàn thành bia chiến thắng.
Ở xã Cần Đăng với tổng kinh phí 290 triệu đồng.
Hưởng ứng cuộc vận động thanh niên với văn hóa giao thông.
Triển khai thực hiện đồng bộ có hiệu quả công tác giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Với những công trình phần việc thanh niên thiết thực.
Qua đó tạo điều kiện thuận lợi cho bà con đi lại và học sinh đến trường.
Góp phần thay đổi diện mạo nông thôn, hạn chế tai nạn giao thông trên địa bàn.
Như vậy thì đoàn đã làm được câu chuyện đó là hỗ trợ vốn cho các bạn rồi.
Thì bây giờ tiếp theo thì đồn cũng phải làm thêm một câu chuyện nữa là lo đầu ra cho sản phẩm.
Chúng tôi cũng mong muốn là qua cái hoạt động này thì cũng kêu gọi các doanh nghiệp.
Các nhà mạnh thường quân hãy phối hợp cùng với tổ chức đoàn và đồng hành cùng tổ chức đoàn.
Và tin tưởng tổ chức đoàn để mà đưa những cái sản phẩm cũng như là đưa những cái mà sản phẩm của các bạn.
Đến với người tiêu dùng.
Như chúng ta thấy thì cái nguồn vốn cho các bạn chỉ là một số tiền cũng tương đối.
Nó không phải là ít cũng như không phải là nhiều.
Nhưng mà cái hiệu quả chúng tôi mang đến cho bạn là cái niềm tin.
Niềm tin tổ chức đoàn luôn luôn đồng hành cùng các bạn.
Niềm tin của phong trào đoàn luôn luôn là sẽ là chỗ dựa tin cậy.
Việc làm nhỏ nhưng mang nhiều ý nghĩa và có hiệu quả thiết thực.
Qua đây, phong trào đồng hành cùng thanh niên lập nghiệp của huyện Châu Thành.
Đã tạo nhiều điều kiện, động lực cho nhiều thanh niên học tập, lao động, sáng tạo.
Định hướng nghề nghiệp, dương lên làm chủ bản thân và làm giàu chính đáng.
Góp phần đẩy mạnh phong trào công tác đoàn thanh niên.
Tạo nguồn cho công tác phát triển đảng, góp phần phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.